Tôi thấy có một cái sự đáng sợ của phát triển công nghệ thông tin.
Đó là khi mà chúng ta có vô vàn những cái lựa chọn và những cái thông tin trái chiều.
Trong việc chăm sóc một vấn đề nào đó về sức khỏe.
Và chăm sóc da không phải là ngoại lệ.
Bản thân tôi hàng ngày luôn ạ, lúc nào có thể được những nhãn hàng.
Rồi những cái loại kem trộn hoàn toàn không biết là xuất xứ từ đâu.
Vào mời mọc rồi là quảng bá về sản phẩm của mình.
Và xin được hỏi thạc sĩ bác sĩ Phương Quỳnh Hoa.
Rằng là với những cái loại sản phẩm không rõ nguồn gốc như thế.
mà các chị em bây giờ đang dùng rất là nhiều đúng không ạ
Ví dụ kem trộn quen quá rồi.
Thì nó có thể mang đến những cái nguy cơ nào về sức khỏe lâu dài của chị em?
Dạ vâng, đúng như chị nói.
Thì ở viện và cũng đúng như là anh Hà nói.
Ở viện chúng tôi cũng gặp hàng ngày rất là nhiều trường hợp.
Thậm chí là có những chị đến là.
Cũng chưa nhìn thấy cái tình trạng sạm da đâu cả.
Mà thấy là da mặt thì sưng phù lên.
Và mắt cũng không nhìn thấy gì nữa.
Sưng hết cả lên và rất là nhiều vẩy.
Và bệnh nhân thì rất là lo lắng.
Và lúc đấy rất là hoảng hốt. Thế thì.
Thật ra là do họ cũng đã tìm hiểu rất là nhiều những cái phương pháp.
Nhưng mà lại không có cái thông tin một cách chính thống.
Thế thì nếu mà mình mà điều trị không phù hợp.
Thì ngoài cái việc là tăng nặng cái tình trạng da cũ của mình ra.
Thì nó có thể gây lên những tình trạng khác.
Ví dụ như là những cái sẹo, sẹo lồi hoặc sẹo lõm trên da mặt của mình.
Hoặc là những cái tình trạng là giãn mạch ngày càng nhiều hơn.
Sạm da, nám da tăng đậm hơn.
Chưa kể đến những cái ảnh hưởng đến toàn bộ cơ thể chung của chúng ta.
Như những cái chuyện mà sưng phù hoặc là nhiễm khuẩn.
Hoặc là tổn thương sốt sau đó.
Ví dụ như thế, nhiễm khuẩn quá nặng.
Tại vì có những trường hợp mà chúng tôi thấy là khám thì mặt sưng tròn lên.
Sưng hạch rất là nhiều.
Do các bạn ấy bị nhiễm khuẩn sau lăn kim.
Chẳng hạn cũng rất là nhiều.
Cho nên là cũng rất là cần phải lưu ý về vấn đề đấy.
Thực sự là nhiều khi tôi cũng không hiểu nổi sao chị em có thể đơn giản với cả.
Nhan sắc của mình như thế.
Vì cái việc là làm đẹp thì nó là nhu cầu thiết yếu.
Nhưng ví dụ như cái việc là lựa chọn một sản phẩm kem để bôi lên mặt thôi.
Đã phải rất cẩn trọng rồi.
Chưa nói là lăn kim.
Nhiều khi những kỹ thuật viên chỉ là những bạn mà còn chưa có được cái trình độ sơ cấp về y, đúng không ạ?
Cũng đã dám thực hiện cái thao tác đấy.

Nám, tàn nhang khiến bạn mất tự tin để thể hiện mình.
Bước sang tuổi ngoài 30.
Nám da sẽ kết hợp với quá trình lão hóa gây ra cho bạn thâm da, sạm da, lão hóa da.
Verniabet S Beauty là sản phẩm hiệu quả được các chuyên gia hàng đầu khuyên dùng đã có mặt tại Việt Nam.
Với công nghệ phát triển dựa trên công thức làm đẹp độc đáo, tác động kép.
Verniabet S Beauty giúp bổ sung chất chống oxy hóa cho cơ thể.
Làm trắng da, đẹp da, sạch nám, sạch tàn nhang.
Loại bỏ sớm các nguyên nhân gây nên tình trạng da yếu, da xấu.
Giúp da tái sinh từ sâu bên trong cơ thể.
Garnier S Beauty là giải pháp ưu việt dành cho da lão hóa, sạm da, nám da, thâm da.
Hiệu quả cho cả nam và nữ.
Đặc biệt hiệu quả đối với phụ nữ sau sinh, phụ nữ ngoài tuổi 30.
Verniaiev S Beauty sạch nám tàn nhang, da trắng mịn màng.